Nhân kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Bulgari, Thông tấn xã Việt Nam.
Hãng thông tấn Bungary và Đại sứ quán Cộng hòa Bungary tại Việt Nam đã phối hợp tổ chức triển lãm ảnh.
Việt Nam Bungary 70 năm hữu nghị và phát triển từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11.
Tham dự lễ khai mạc triển lãm tại Trung tâm Thông tấn Quốc gia có đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các vị đại sứ, đại diện phái đoàn ngoại giao các nước.
Và nhiều tổ chức hiệp hội hữu nghị của hai nước. Phát biểu khai mạc, đại diện Thông tấn xã Việt Nam.
Và đại sứ Bungary tại Việt Nam đều nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác lâu dài của hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Cuộc triển lãm này chính là bằng chứng của sự hợp tác giữa hai cơ quan thông tấn được không ngừng duy trì và củng cố.
Triển lãm gồm 70 bức ảnh đen trắng và ảnh màu tiêu biểu của Thông tấn xã Việt Nam và hãng thông tấn Bulgari.
Phản ánh chân thực, sống động tình hữu nghị truyền thống, hợp tác trên các lĩnh vực giữa hai nước Việt Nam và Bungary trong suốt 70 năm qua.